Đưa tỷ số giới tính khi sinh về mức cân bằng tự nhiên vào năm 2030.
Đây là mục tiêu của Chiến lược dân số Việt Nam vừa được Thủ tướng ký ban hành.
Chiến lược đề ra các mục tiêu như duy trì vững chắc mức sinh thay thế.
Đưa tỷ số giới tính khi sinh về mức cân bằng tự nhiên.
Tận dụng hiệu quả cơ cấu dân số vàng, thích ứng với giả hóa dân số.
Phân bố dân số hợp lý và nâng cao chất lượng dân số.
Ngoài ra còn các mục tiêu cụ thể như giảm 50% chênh lệch mức sinh.
Giữa nông thôn và thành thị, giữa miền núi và đồng bằng.
Giảm 50% số cặp tảo hôn, giảm 60% số cặp hôn nhân cận huyết.
Và 100% người cao tuổi có thẻ bảo hiểm y tế.